Qua kiểm tra thực tế hai tuyến đường sắt đô thị Hà Nội, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao những kết quả và nỗ lực của các ban ngành chức năng, các nhà thầu trong việc triển khai dự án.
Đồng thời nhấn mạnh các nhà thầu đơn vị thi công tiếp tục đẩy nhanh tiến độ, đảm bảo thi công hiệu quả.
Nhấn mạnh việc bảo đảm an toàn phải đặt lên hàng đầu, Phó Thủ tướng yêu cầu các nhà thầu, đơn vị thi công trong thời gian tới cần tiếp tục tăng cường các giải pháp nhằm bảo đảm an toàn lao động.
An toàn môi trường, cháy nổ, đặc biệt là không để xảy ra tai nạn cho người tham gia giao thông trên các tuyến đường thực hiện dự án.
Bên cạnh đó, các nhà thầu đơn vị thi công cần chú ý đến chất lượng và kiến trúc công trình, bảo đảm mặt thẩm mỹ tiện dụng của các công trình đường sắt đô thị.